Trong khi cơ quan khí tượng thủy văn Trung ương khẳng định việc dự báo bão số 1 sát với thực tế, thì nhiều địa phương cho rằng việc dự báo bão chưa chính xác, nhất là cường độ, thời gian bão quần thảo trên đất liền.
Đây là câu hỏi được nhiều lãnh đạo và người dân các tỉnh thành đặt ra khi chứng kiến cơn bão số 1 tàn phá, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Khi dự báo về cơn bão số 1, nhiều nơi không được xếp vào tâm bão như thủ đô Hà Nội. Tuy nhiên, thủ đô Hà Nội lại chịu ảnh hưởng, thiệt hại khá lớn về tài sản, vật chất.
Cụ thể, theo số liệu thống kê chưa đầy đủ từ Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, bão Mirinae, bão số 1 làm gần 5.500 cây xanh ở Hà Nội bị gãy, đổ, nhiều ô tô bị cây đổ đè trúng gây hư hỏng.
Trước những thiệt hại tương đối lớn về vật chất, hoa màu sau cơn bão số 1 để lại.
Nhiều câu hỏi được đặt ra là phải chăng nhiều địa phương không có thông tin đầy đủ, mức độ cảnh báo cao hơn nên việc ứng phó thiếu linh hoạt, chủ động là do công tác dự báo có vấn đề.

Các cái đơn hàng sẽ bị hỏng. Thì cũng đề nghị với chính quyền là sẽ cố gắng giúp đỡ về tài chính thôi.
Huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề nhất do cơn bão số 1 gây ra, với 8.600 hecta lúa và 450 hecta cây màu đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng, đặc biệt 100% diện tích lúa thì đã bị ngập.
Trương để bơm để tôi để tháo nước ra để bơm la dai này chúng tôi cũng chết. Bơm la dai này tôi mất nhiều.
Theo báo cáo của tỉnh Nam Định, bão số 1 là cơn bão dị thường, mạnh, kéo dài, lại đổ bộ vào ban đêm.
Cho người dân. Vừa rồi trận bão xong là coi như là đổ hết, không còn cây nào hết. Đấy. Đây là đây những cây toàn chuối là chuối đổ hết đấy. Cái loại này thì nó còn già một tí, còn những cái này này thì quá non, cái loại này phải tháng rưỡi nó mới được thu. Nhưng mà không làm gì được thì cũng phải chặt đi bán, còn những cái loại thì non quá thì phải chịu chấp nhận là chặt vứt đi, không làm gì được. Coi như là đổ rải chiếu hết một lượt, không còn cây nào. Bây giờ nó như thế này thì thôi thì chúng tôi cũng chịu ảnh hưởng nhiều của bão, cho nên là có thế nào thì bán thế, chỉ được một vài hôm nữa thì hết, không còn gì nữa.
Thì bán được đồng nào thì nhặt được đồng ấy, còn đâu là vứt đi hết.
Tổng thiệt hại do cơn bão số 1 gây ra cho các tỉnh Bắc Bộ đã lên đến 3.500 tỷ đồng.
Tuy nhiên, điều đáng nói là việc dự báo cấp độ bão thấp hơn so với thực tế đã khiến người dân chủ quan.
Những thiệt hại mà bão số 1 để lại đã cho chúng ta một bài học quan trọng trong công tác dự báo.
Công tác ứng phó với những diễn biến khó lường của thiên tai.